Tạp chí Lancet vừa đưa tin, một người đàn ông 62 tuổi ở Đức đã tiêm tới 217 mũi vaccine COVID-19 trong gần 3 năm vì lý do cá nhân.
Trước đó vào tháng 3 năm 2022, người đàn ông này đã bị cảnh sát bắt khi đang tiêm nhiều mũi vaccine COVID.
Cơ quan điều tra nghi ngờ ông đã nhận hơn 90 liều thuốc nhờ vào việc tích lũy thẻ tiêm chủng từ những người không muốn tiêm phòng.
Tuy nhiên, các cuộc điều tra cuối cùng không dẫn đến cáo buộc hình sự nào và một nhóm các nhà nghiên cứu từ trường đại học Erlangen Nuremberg đã bị thu hút bởi trường hợp này.
Họ đã tự đặt ra câu hỏi, sau nhiều lần tiêm chủng ngừa COVID, hệ thống miễn dịch của con người đã có những thay đổi gì?
Kilian Strober, một tác giả của nghiên cứu cho biết.
Chúng tôi biết về trường hợp của người đàn ông này qua các bài báo. Sau đó chúng tôi đã liên hệ và mời ông trải qua nhiều bài kiểm tra khác nhau ở Elegant.
người đàn ông cho biết ông đã tiêm hai trăm mười bảy mũi tiêm chủng
217 mũi tiêm chủng ngừa covid, hơn một nửa trong số đó có thể được xác minh bằng hồ sơ lâm sàng.
Phần lớn là liều mRNA, một lượng nhỏ AstraZeneca, Johnson Johnson và Sanofi.
Tất cả các mũi tiêm được diễn ra trong thời gian kéo dài, tổng cộng là 29 tháng, nhưng phần lớn được tiêm trong khoảng thời gian 9 tháng kể từ giữa năm 2021.
Các nhà nghiên cứu đã tập trung vào việc tìm hiểu xem liệu người đàn ông có đang mắc phải chứng bệnh được gọi một cách không chính thức là suy kiệt miễn dịch hay không.
Khi mọi người trên khắp thế giới bắt đầu nhận được liều vaccine COVID thứ ba, thứ tư hoặc thứ năm, một số nhà nghiên cứu cho rằng việc tấn công hệ thống miễn dịch bằng cùng một loại kháng nguyên trong thời gian ngắn thực sự có thể gây hại.
Theo Strober, ý tưởng này xuất phát từ những quan sát ở những bệnh nhân bị nhiễm virus mãn tính như HIV.
Strober lưu ý, đó có thể là trường hợp xảy ra với một số bệnh nhiễm trùng mãn tính như HIV hoặc viêm gan B, có dấu hiệu cho thấy một số loại tế bào miễn dịch được gọi là tế bào T.
Sau khi bị tấn công quá nhiều sẽ trở nên mệt mỏi, dẫn đến việc chúng giải phóng ít chất truyền tin gây viêm hơn.
Vì vậy, nếu điều này đúng với nhiều liều vaccine COVID thì một người bình thường khi tiêm hàng chục liều trong một thời gian ngắn chắc chắn sẽ có dấu hiệu suy giảm miễn dịch ở cấp độ phân tử.
Tuy nhiên, trong quá trình nghiên cứu và xét nghiệm các chỉ số của người đàn ông này, các kết quả lại cho thấy lượng kháng thể và tế bào T nhắm mục tiêu SARS-CoV-2 ở mức cực cao.
Nghiên cứu các phản ứng tổng quát hơn của tế bào T đối với các kháng nguyên khác.
Các tế bào miễn dịch của người đàn ông này cũng hoạt động hiệu quả như bất kỳ tế bào đối chứng nào.
Điều này cho thấy hệ thống miễn dịch của ông không hề gặp vấn đề gì và có thể chống lại mầm bệnh như bất kỳ người bình thường nào.
Đáng chú ý hơn, các nhà nghiên cứu báo cáo rằng người đàn ông này không biểu hiện tác dụng phụ tiêu cực nào từ những liều vaccine đã tiêm.
Ngay cả khi ông tiêm chúng hàng ngày trong nhiều tuần liên tục.
Trên hết, người đàn ông này cho biết mình chưa từng bị nhiễm SARS CoV-2.
Trong quá trình nghiên cứu, người đàn ông thậm chí còn nhận được một liều vaccine ngừa COVID khác để kiểm tra phản ứng miễn dịch cấp tính của ông sau tất cả các mũi tiêm trước đó.
Người đàn ông này có phản ứng kháng thể hiệu quả, cho thấy vaccine vẫn đang phát huy tác dụng.
Tuy nhiên, Stauber cũng nhấn mạnh rằng điều này không có nghĩa là tất cả chúng ta nên ra ngoài và tiêm thêm liều vaccine bất cứ khi nào chúng ta muốn.
Đây chỉ là một nghiên cứu điển hình duy nhất và là một nghiên cứu đặc biệt.
Nhưng trường hợp này giúp chúng ta nhận thấy vaccine covid nhìn chung khá an toàn.
Và khó có khả năng xảy ra vấn đề suy giảm miễn dịch chỉ sau một số liều.
Stober cho biết, quan sát cho thấy không có tác dụng phụ đáng chú ý nào xảy ra.
Mặc dù được tiêm chủng tăng cường đặc biệt này cho thấy rằng thuốc có mức độ dung nạp tốt.
Nghiên cứu hiện tại chỉ ra rằng tiêm vaccine ba liều cùng với vaccine bổ sung thường xuyên cho các nhóm dễ bị tổn thương vẫn là phương pháp được ưa chuộng.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, có 3 nhóm cần tiêm nhắc lại vaccine COVID-19.
Gồm người từ 50 tuổi trở lên và có bệnh nền.
Phụ nữ mang thai và người chưa tiêm vaccine covid mười chín mũi nào.
Thời gian tiêm nhắc lại khuyến cáo từ 9 đến 12 tháng sau mũi tiêm cuối cùng.
Tính từ đầu dịch COVID-19 đến nay, nước ta đã tiêm hơn 266,5 triệu liều vaccine COVID-19.
Việt Nam là một trong những quốc gia có độ bao phủ vaccine COVID-19 cao nhất thế giới.
Với tỷ lệ tiêm đổi mũi cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên đạt xấp xỉ 100%.
Tỷ lệ tiêm mũi 4 cho người từ 18 tuổi trở lên có nguy cơ cao đạt.